Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, trong 18 giờ qua ở các tỉnh từ Nghệ An đến Hà Tĩnh.
Tiếp tục có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to. Dự báo đêm nay và sáng mai 25 tháng 9.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh tiếp tục có mưa, có nơi mưa vừa và mưa to.
Tính đến chiều nay ngày 24 tháng 9, ở các tỉnh từ Nghệ An, Hà Tĩnh tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to với lượng mưa phổ biến từ 30 tới 50 mm.
Một số nơi lớn hơn như Sầm Sơn Thanh Hóa 139 mm, thành phố Thanh Hóa 131 mm.
Dự báo đêm nay và sáng ngày mai 25 tháng 9, ở các tỉnh từ Thanh Hóa, Hà Tĩnh tiếp tục có mưa to.
Có nơi mưa vừa, mưa to, tổng lượng mưa khoảng từ 30 tới 50 mm, có nơi trên 80 mm.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở ở vùng núi, ngập úng tại vùng trũng, ven sông các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Đặc biệt tại các huyện Hương Khê, Hương Vũ, Vũ Quang của Hà Tĩnh, Lệ Thủy của Quảng Bình.
Chiều nay khu vực nội thành Hà Nội đã có mưa vừa đến mưa to.
Một số nơi có lượng mưa lớn trong khoảng 30 phút như Thanh Lương 28 mm, Định Công 20 mm.